Thưa quý vị, sáng nay, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã dự diễn đàn hợp tác đầu tư và thương mại Việt Nam Trung Quốc.
Với sự tham gia của hơn 400 tập đoàn, doanh nghiệp lớn của hai nước.
Phát biểu tại diễn đàn, Phó Thủ tướng Trung Quốc Lưu Quốc Trung đánh giá chuyến thăm của Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Sẽ tiếp thêm động lực mạnh mẽ cho quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện hai nước.
Trong đó, hợp tác kinh tế, thương mại liên tục phát triển, ngày càng có nhiều doanh nghiệp Trung Quốc sang Việt Nam đầu tư.
Phó Thủ tướng cho biết Trung Quốc sẵn sàng nhập khẩu gạo và các sản phẩm chất lượng cao của Việt Nam.
Cùng Việt Nam phát triển các chuỗi cung ứng.
Sau khi chia sẻ một số thành tựu kinh tế xã hội, những yếu tố nền tảng và định hướng mục tiêu phát triển lớn của Việt Nam.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh, hai nước còn rất nhiều dư địa để lập những kỷ lục mới về thương mại song phương.
Việt Nam đang tích cực hoàn thiện thể chế, cải cách thủ tục hành chính, phát triển hạ tầng để giảm chi phí logistics.
Tạo môi trường ổn định về chính trị, trật tự an toàn xã hội, ứng phó hiệu quả với những vấn đề phát sinh, tăng cường đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Thủ tướng cũng cho biết Việt Nam ưu tiên thu hút đầu tư có chọn lọc, hiệu quả, bền vững, lấy công nghệ hiện đại.
Bảo vệ môi trường làm tiêu chí đánh giá, khuyến khích đầu tư vào lĩnh vực công nghệ cao, đổi mới sáng tạo.
Tạo thuận lợi cho doanh nghiệp Việt Nam tham gia chuỗi giá trị cung ứng toàn cầu, thúc đẩy kinh tế số, kinh tế tuần hoàn, tăng trưởng xanh.
Chính phủ Việt Nam cam kết đảm bảo môi trường đầu tư thông thoáng, lành mạnh cho các nhà đầu tư.
Tinh thần là đã nói là làm, đã cam kết là thực hiện và phải có hiệu quả cụ thể, hài hòa lợi ích, chia sẻ rủi ro, tất cả cùng thắng.
Điều này chính là cụ thể hóa các thỏa thuận chung của lãnh đạo cấp cao hai nước.